Hiện nay đang xuất hiện tình trạng thương lái thu mua rễ tiêu.
Vì vậy, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa có thông báo đến Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh, đề nghị các địa phương vận động người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
nếu người dân phát hiện có cá nhân đơn vị thu mua dễ tiêu cần báo ngay cho chính quyền địa phương nhằm theo dõi làm rõ mục đích của việc thu mua để có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời